Ngày 5 tháng 7, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam tổ chức hội nghị lần thứ 16 khóa 21 nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, đồng thời thảo luận tìm ra giải pháp tiếp tục thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Thị trường nội địa, thương mại khu vực biên giới của tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Trong thời gian qua, ngành công nghiệp luôn giữ vai trò quan trọng trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt, ngành sản xuất và lắp ráp ô tô trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh, chiếm gần 43% giá trị sản xuất.
Để tiếp tục phát triển công nghiệp, thị trường nội địa, thương mại biên giới trong thời gian tới.
Tỉnh ủy Quảng Nam thảo luận đề ra một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trong đó tập trung thu hút phát triển một số nhóm ngành công nghiệp mũi nhọn chủ lực.
Ưu tiên thu hút dự án công nghệ cao, dự án công nghiệp hỗ trợ cho ngành công nghiệp mũi nhọn.
Sử dụng hiệu quả năng lượng và tài nguyên thiên nhiên, tạo giá trị gia tăng cao, ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Đồng thời tiếp tục huy động nguồn lực đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Cải thiện môi trường đầu tư, phát triển nguồn nhân lực, chú trọng phát triển kết cấu hạ tầng về bảo vệ môi trường.
Tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp.
Và kiên quyết thu hồi các dự án không triển khai theo đúng tiến độ đăng ký.